Chúng tôi đã tìm gặp nhạc sĩ Phú Quang, người nhạc sĩ tài hoa đã sáng tác hàng trăm ca khúc về Hà Nội bằng tình yêu và nỗi nhớ của riêng mình.
Đến bây giờ, người nhạc sĩ ấy vẫn sáng tác, vẫn cho ra đời những bài hát về thủ đô yêu dấu mà chỉ cần nghe, người ta đã thấy được cả một Hà Nội thân thuộc trong đó.
Ông là một trong những nhạc sĩ tiên phong của nền nhạc nhẹ Việt Nam và tạo được những vị trí vững chắc trong lòng người yêu nhạc.
Những bản tình ca sâu lắng của ông như Nỗi nhớ mùa đông, Chiều không em, Điều giản dị đã gắn bó với nhiều thế hệ khán giả.
Và trong đó, Em ơi Hà Nội phố là một ca khúc tiêu biểu mà người ta vẫn nhớ tới mỗi khi nói về nhạc sĩ Phú Quang.
Một bức tranh được vẽ bằng âm nhạc về mảnh đất ngàn năm văn hiến, đẹp đến nao lòng, cổ kính, u tịch, sâu lắng và xa xiết thân thương, khiến người nghe vẫn còn nhớ mãi.
Nhạc sĩ Phú Quang có thể nói rằng là một người viết nhạc rất đều tay và anh có quá nhiều những bài hát về Hà Nội mà chúng ta cảm thấy rằng là không biết là mình sẽ phải yêu mến bài hát nào hơn.
À, con người của nhạc sĩ Phú Quang thì tôi nghĩ rằng những bài hát đã thể hiện ra rất là nhiều những cái góc của Phú Quang.
Lãng mạn có, thi vị cũng có, sợ cũng rất là sòng phẳng, cũng rất là quyết liệt.
Tất cả những cái điều đó tạo ra một cái tính cách của nhạc sĩ Vũ Quang.
Và tôi nghĩ rằng là nó đã tạo ra một con người và cũng như là một cái sự nghiệp.
Dường như âm nhạc của Phú Quang luôn là nỗi khắc khoải, nỗi thương nhớ về một điều gì đó khi ngoái vọng về quá khứ.
Dù một thảm cỏ xanh mướt bất chợt nào đó trong dòng chảy thời gian, một lối mòn đã từng bao nhiêu người đi qua.
Tất cả những điều nhỏ bé ấy cũng có thể khơi nguồn cảm hứng để nhạc sĩ Phú Quang viết lên những bản nhạc của mình.
Khi tôi vào Sài Gòn cái thì Sài Gòn phải nói là tôi rất là cảm ơn Sài Gòn.
Thì 23 năm tôi ở đấy, Sài Gòn, nhờ có Sài Gòn mà tôi mới được như sau này.
Thế thì tôi sống ở Sài Gòn ấy, thì tôi rất yêu cái mảnh đất ấy, nhưng mà chỉ có điều là sau này tôi nhớ Hà Nội quá thì tôi ra thôi.
Thế và mà cũng nhờ là sống mà xa như thế, trong cái nỗi nhớ thì âm nhạc nó ùa đến.
Người Hà Nội hầu như.
Ai cũng ít nhất một lần từng được nghe và nhẩm lại vài câu hát trong ca khúc Em ơi Hà Nội phố của Phú Quang.
Nhạc sĩ đã dành trọn cả cuộc đời mình để nói về Hà Nội.
Và Hà Nội cũng luôn bao dung và vỗ về cho những sáng tác của ông bất hủ với thời gian.
Có lẽ những bài hát về Hà Nội nổi tiếng của nhạc sĩ Phú Quang không chỉ dành cho những nét đẹp của Hà Nội.
Mà còn là sự day dứt trong tình yêu.
Với bốn mùa Hà Nội, Hà Nội hiện ra trong ca khúc của ông không ồn ào, không rực rỡ sắc màu.
Và nhiều phần thuộc về miền ký ức xa xôi.
Năm 85 thì tôi rời Hà Nội để vào Sài Gòn.
Vì những cái mà nó có nhiều những cái lý do mà mình ra đi.
Thế nhưng mà nó có một điều là sau khi mà chỉ.
Được độ 3 tháng thôi.
Tôi vào Sài Gòn ấy, thì tôi phát hiện ra là hình như là mình có một cái gì nhầm lẫn khi quyết định ra đi như thế.
Và tôi nhớ Hà Nội quá mà tôi.
Trong lúc đang nhớ thì anh Phan Vũ anh ấy đến chơi ở chỗ bọn tôi sắp sửa làm những cái chương trình lớn ca nhạc ở đấy.
Thì anh ấy có bảo là.
Để anh đọc cho mọi người nghe cái bài Em Hà Nội phố của anh nhé.
Cái bài này thì anh viết từ lâu, từ năm 72 cơ.
Thế thì tôi nghe xong thì tôi.
Tôi có nói với anh là.
Em có linh cảm thôi chứ còn cũng chưa là cái gì đâu, nhưng mà.
Em có linh cảm là.
Với cái bài thơ này của anh, em sẽ rút ra một cái phần lõi.
Nhưng mà chắc chắn là nó sẽ là một cái bài hát mà sẽ.
Sẽ thuyết phục mọi người.
Thế ông ấy hỏi là thế bài như thế nào?
Mà bây giờ thì đã có nốt nào đâu.
Thế nhưng mà cái người sáng tác thì thường người ta có linh cảm.
Thì em có linh cảm là sẽ có một bài hát hay để tặng em.
Em ơi Hà Nội phố được phổ nhạc từ bài thơ cùng tên của nhà thơ Phan Vũ.
Trường ca Em ơi Hà Nội phố được sáng tác trong vòng 10 ngày của tháng Chạp năm 1900.
Trường ca được viết giữa chiến dịch Điện Biên Phủ trên không.
Một cuộc chiến tranh khốc liệt chưa từng có trong lịch sử Hà Nội diễn ra cách đây 40 năm.
Cuộc chiến đã trở thành dĩ vãng.
Nhưng những gì còn lại trong Em ơi Hà Nội phố, trong Phan Vũ là mãi mãi.
Nhà văn Nguyễn Trương Quý là một người rất hiểu về bài thơ này.
Cũng vì là một người con của Hà Nội.
Cho đến khi gặp gỡ nhà thơ Phan Vũ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Anh dường như cảm nhận sâu sắc được sự đồng điệu về tâm hồn.
Khi được ông chia sẻ về bản gốc của trường ca Em ơi Hà Nội phố.
Bài thơ gốc của nhà thơ Phan Vũ.
Có đến 23 khổ.
Thì bài thơ gọi là Trường Thiên như thế.
Thì không thể nào mà dùng để thành bài hát tương đương được.
Tác giả Phú Quang có một cái việc làm rất là xuất sắc.
Là ông đã chọn lấy một vài đoạn tiêu biểu.
Và cấu trúc lại thành ra một ca từ đậm dấu ấn Hà Nội.
Khiến cho người ta vẫn gặp đấy một Phan Vũ ở đấy.
Nhưng mà trong hình thức của một bài ca.
Khi ra đến bài ca thì đương nhiên là tuân thủ theo những cái luật về âm nhạc.
Và có cái rất là đặc sắc là Phú Quang bắt được cái nhạc tính ở trong câu thơ của Phan Vũ.
Bài thơ của Phan Vũ cũng rất là hay.
Có những cái cách mà gọi là nhấn nhá.
Cách gọi là buông.
Bài thơ cũng rất nhiều đoạn buông.
Cứ mấy chữ lại buông một dòng.
Nó khiến cho người đọc người ta ngắt nghỉ.
Cảm giác như cái hơi thở nó có cái đoạn kể tự sự.
Là hấp dẫn.
Cho đến nay, Em ơi Hà Nội phố dường như vẫn là tượng đài âm nhạc mỗi khi nhắc đến những ca khúc viết về Hà Nội.
Em ơi Hà Nội phố mang trên mình một gam màu xanh xám trầm mặc.
Dường như chút bâng quơ của người nghệ sĩ khi đi trên những con phố cổ kính của thủ đô.
Đã kết tinh thành xúc cảm về màu xanh thời gian đầy mơ hồ.
Thực ra là có một người hát.
Cái bài đó rất hay, sau này sau Lệ Thu ấy, là Thanh Lam.
Đấy là một cái buổi biểu diễn.
Tôi viết đêm nhạc của tôi mà chơi với dàn nhạc giao hưởng.
Thì Thanh Lam hát.
Có, tôi vẫn còn cái băng ấy.
Có nhiều lúc mà cố hát mà đến nỗi mặt dại đi, mặt méo hẳn đi.
Nhưng mà đấy là vì là lúc ý là cô xúc cảm quá.
Nó như thế. Cho nên tôi thích cái băng ấy nhất.
Nóc phố mồ côi mùa đông.
Mảnh trăng mồ côi mùa đông.
Mùa đông năm ơi.
Tiếng dương cầm trong căn nhà cổ.
Tan lễ chiều.
Sao còn vọng tiếng chùa ngàn?
Một màu xanh thời gian.
Một chiều phai tóc em bay.
Chợt nhòa, chợt hiện.
Người nghệ sĩ.
Lang thang hoài trên phố.
Bỗng thấy mình.
Chẳng nhớ nổi một con đường.
Hàng phố cũ treo vang.
Và từng mái ngói xô nghiêng.
Nao nao kỷ niệm.
Chiều Hồ Tây.
Lao xao hoài con sóng.
Chợt hoàng hôn.
Về từ bao.
Nhiều danh ca.
Đã thử sức với cả bài hát này.
Nhiều người thành công thì tôi.
Có lẽ là tôi nghĩ rằng là có.
Nghệ sĩ Thanh Lam.
Và Lê Dung.
Có nghĩa là hai người.
Tôi cảm thấy tôi thích thú nhất.
Với cả phần biểu diễn của họ.
Bài hát này.
Vừa lột tả được cái sự thư thái, cái sự thong thả, cái sự điềm tĩnh và chậm rãi, lại vừa bùng nổ.
Ở những chỗ cần thiết phải ghi một cái gọi là dấu ấn mạnh trong tâm lý người nghe.
Nhạc sĩ Phú Quang là một trong những nhạc sĩ của dòng nhạc trữ tình và nhiều duyên nợ với Hà Nội.
Những ca khúc của ông là nỗi niềm, là sự day dứt, là tình yêu khôn nguôi với mảnh đất của tinh hoa văn hóa Việt Nam.
Chính vì tình yêu đặc biệt đó mà những sáng tác về Hà Nội của ông.
Luôn để lại những dấu ấn trong lòng người yêu nhạc Hà Nội, những người yêu Hà Nội.
Về lại phố xưa, tìm đến những hoài niệm một thời hoang sơ với một điều giản dị bất ngờ.
Khiến Hà Nội trở nên mang chút dư vị.
Hoài cổ. Hà Nội là quê hương, là nỗi nhớ, nơi mà những người con xa quê luôn muốn được trở về.
Có lẽ từ hương hoa sữa thơm nồng đến góc phố rêu phong cổ kính.
Tất cả như in sâu trong trái tim mỗi con người Hà Nội, từ lúc nào không hay.
Thế rồi chỉ đến khi đi xa Hà Thành, họ lại nhớ về một mảnh đất rất đỗi bình yên.
Thân thuộc và ấp.
Ôm nuôi dưỡng cho tâm hồn lớn lên từng ngày.
Khi đi xa thì tôi rất là nhớ Hà Nội.
Và mỗi lần cảm thấy nhớ Hà Nội thì tôi lại tìm cách tìm đến những cái kỷ niệm để gợi nhớ cho mình về Hà Nội.
Một trong những cái cách mà tôi thường làm để khỏa lấp nỗi nhớ.
Đấy là tôi nghe những cái bài hát về Hà Nội của tôi.
Một trong số những bài hát mà tôi rất là thích.
Đấy là bài Em ơi Hà Nội phố.
Của nhạc sĩ Phú Quang.
Bài hát này thì tôi đã được nghe từ khi còn là một đứa trẻ.
Và mỗi lần nghe cái bài hát này thì những cái kỷ niệm thời ấu thơ nó lại ùa về.
Mình cảm giác là mình đứng ở những cái con phố xa lạ.
Nhưng mà những cái hình ảnh, những cái kỷ niệm về những cái con phố nhỏ.
Những cái mái nhà cổ kính rêu phong của Hà Nội nó lại hiện về.
Và đấy là những cái lúc mà tôi.
Cảm thấy là cái nỗi nhớ của mình nó được vơi đi phần nào.
Thông qua cái ca khúc mà Em ơi Hà Nội phố của nhạc sĩ Phú Quang.
Nhắc tới Em ơi Hà Nội phố.
Có lẽ không thể không nhắc tới giai điệu Du Dương.
Ngọt ngào của bản saxophone.
Tâm hồn người nghe như được phiêu siêu theo từng giai điệu.
Dường như một Hà Nội ngàn năm văn vật.
Thật cổ kính hiện lên ngay trước mắt.
Khiến người nghe rung động.

trái tim mình

Cảm đối với người nghe và đặc biệt là đối với những người nghệ sĩ thể hiện nó như Trần Mạnh Tuấn thì Trần.

Thì phải nói rằng tác phẩm này thì luôn luôn mang lại những cảm xúc rất là đặc biệt.

Hòa vào tiếng.
Niềm ký ức và cứ thế lật tìm, khai mở bức tranh bằng nhạc phẩm của Phú Quang.
Cụm từ "ta còn em" ngọt ngào, thương mến được điệp lại nhiều lần.
Và càng về sau, càng được đẩy lên cung bậc cao hơn.
Như muốn nhấn mạnh niềm mong mỏi được tìm lại những gì thân thương nhất của tác giả.
Lời ca đã ngừng lại, nhưng mạch âm nhạc khiến người nghe như đang còn chìm đắm trong cảm xúc.
Và lắng đọng hơn cùng nỗi nhớ về Hà Nội phố.